Tại thành phố Hồ Chí Minh, một cơn mưa lớn bắt đầu từ 7 giờ 30 phút kéo dài đến trưa ngày 2 tháng 10 xảy ra trên diện rộng.
Đã khiến nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố bị ngập nước, một số khu vực giao thông bị ủn tắc.
Theo lãnh đạo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, mưa rông xảy ra liên tục trong những ngày qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là do giải hội tụ nhiệt đới hình thành trên khu vực Nam Bộ.
Trên giải hội tụ nhiệt đới có vùng xoáy thấp dịch chuyển từ biển đảo và đất liền gây mưa lớn.
Dự báo giải hội tụ nhiệt đới vẫn hoạt động trên khu vực Nam Bộ kèm theo gió mùa Tây Nam, gây mưa nhiều đợt kéo dài đến ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 10.
Đến giữa hoặc cuối tháng 11, khi khu vực Nam Bộ không còn gió mùa Tây Nam, sẽ kết thúc mưa rông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.